Tại nhà khách Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Brazil Mauro Vieira.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày chín đến ngày 11 tháng 4.
Hai bộ trưởng đã thông tin cho nhau về tình hình phát triển kinh tế xã hội cũng như triển khai đối ngoại mỗi nước.
Tái khẳng định tầm quan trọng của quan hệ Việt Nam Brazil trong tổng thể quan hệ đối ngoại mỗi nước.
Brazil hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam tại Mỹ Latin với kim ngạch hơn 7,1 tỷ đô la Mỹ trong năm 2023.
Hai bộ trưởng cho rằng giữa hai nước còn rất nhiều tiềm năng có thể cùng hợp tác.
Nhất là các lĩnh vực ứng phó chống biến đổi khí hậu, phát triển xanh và bền vững, bảo vệ môi trường.
Chuyển đổi số, sản xuất thực phẩm tiêu chuẩn Hà Lan.
Nhất trí hai bên tiếp tục phát huy nền tảng quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Hướng tới thiết lập khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược vì lợi ích nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển ở hai khu vực.
Hai bên thống nhất phối hợp trong các hoạt động kỷ niệm 35 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tích cực phối hợp triển khai chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao trong thời gian tới.
Hai bộ trưởng mong muốn hai nước cũng sẽ góp phần thúc đẩy hợp tác giữa mỗi nước với khu vực Mỹ Latin và Đông Nam Á.
Trong đó ASEAN giữ vai trò trung tâm, cũng như hợp tác giữa hai khu vực ASEAN Mỹ Latin.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Quốc phòng do Đại tướng Phan Văn Giang,
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai.
Ghi nhận và biểu dương những kết quả mà tỉnh Lào Cai đã đạt được về phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng trong thời gian qua.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đề nghị tỉnh Lào Cai cần tăng cường tiềm lực quốc phòng, triển khai hiệu quả chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, duy trì hoạt động hiệu quả của các khu kinh tế quốc phòng.
Tập trung xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định, hợp tác và phát triển.
Cũng tại buổi làm việc, Đại tướng Phan Văn Giang cảm ơn lãnh đạo, cấp ủy chính quyền và nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đã cùng quân đội và các đơn vị trên địa bàn phối hợp chuẩn bị tốt cho giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Tại thành phố Hải Phòng vào chiều nay đã diễn ra diễn đàn nhịp cầu phát triển Việt Nam năm 2024 lần thứ tư với chủ đề.
Việt Nam hướng tới nền kinh tế xanh bền vững từ chiến lược chính sách của chính phủ.
Tới các sáng kiến giải pháp của địa phương và doanh nghiệp. Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì và phát biểu tại diễn đàn.
Tại Diễn đàn Nhịp cầu Phát triển Việt Nam năm 2024 lần thứ tư, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đề nghị các bộ ngành cơ quan địa phương.
Cùng chia sẻ về tầm nhìn, mục tiêu, giải pháp thúc đẩy phát triển kinh tế xanh, bền vững của quốc gia và địa phương.
Chính phủ mong muốn các tổ chức quốc tế, cộng đồng doanh nghiệp phân tích cơ hội, thách thức từ cả góc độ chính phủ, địa phương và doanh nghiệp.
Chính phủ kêu gọi các nhà đầu tư, doanh nghiệp tham gia đầu tư một số lĩnh vực thúc đẩy chuyển đổi xanh như năng lượng tái tạo.
Nghiên cứu chuyển giao công nghệ, phát triển vật liệu mới, chip bán dẫn, phát triển kinh tế số, chính phủ số, chính quyền số.
Chuyển đổi xanh trong giao thông, phát triển đô thị thông minh, bảo vệ môi trường.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ luôn kỳ vọng các địa phương và doanh nghiệp sẽ chính là những chủ thể năng động, tích cực.
Đi tìm những sáng kiến, giải pháp đột phá cho đất nước thông qua những lối nghĩ, cách làm mới.
Sáng ngày 10 tháng 4, báo Hà Giang đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập và ra số báo đầu tiên.
Đến sự có đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông, lãnh đạo tỉnh Hà Giang và cơ quan báo chí các tỉnh, thành phố.
Ngày 13 tháng 4 năm 1964, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Giang ban hành nghị quyết chuyên đề số 11 về việc nâng tờ tin Hà Giang lên thành báo Hà Giang.
Chính thức thành lập cơ quan báo của Đảng bộ Đảng Lao động Việt Nam tỉnh Hà Giang.
Những ngày đầu thành lập dù gặp nhiều khó khăn, nhưng báo Hà Giang đã khẳng định được tính tiên phong trên mặt trận tư tưởng văn hóa của cơ quan báo Đảng.
Hiện nay báo Hà Giang phát hành 5 kỳ một tuần với số lượng phát hành lên đến hơn 9.000 tờ một kỳ.
Phát biểu chúc mừng báo Hà Giang.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đánh giá cao những thành tích, đóng góp quan trọng của báo Hà Giang trong những năm qua.
góp phần tích cực vào sự phát triển chung của hệ thống báo Đảng cả nước.
Đồng chí Lê Quốc Minh tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của tỉnh, sự năng động sáng tạo của tập thể lãnh đạo.
cùng lòng yêu nghề của đội ngũ cán bộ, báo Hà Giang sẽ tiếp tục có sự đổi mới và phát triển. Tại lễ kỷ niệm, báo Hà Giang đã vinh dự được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và khai trương giao diện báo Hà Giang điện tử phiên bản tiếng Anh.
Thưa quý vị, khoảng 12 giờ trưa nay tại khu rừng thuộc nông trường 402 xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời.
Bất ngờ đã phát cháy và lan rộng. Đến thời điểm hiện tại thì lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau vẫn chưa thể khống chế dập tắt đám cháy này.
Có mặt chỉ đạo tại hiện trường vụ cháy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt.
Đã huy động hơn 400 lực lượng và các thiết bị chuyên dụng, chia làm 5 mũi khác nhau để dập lửa.
Nhưng tình thế hết sức cam co vì liên tục gặp gió lớn và kênh rạch đang trong tình trạng khô kiệt nước.
Trước đó vào khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, cháy lớn xảy ra tại khu vực rừng sản xuất của nông trường 402.
Sau đó cháy lan sang các khu vực lân cận.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, vụ cháy đã gây thiệt hại khoảng 40 hecta rừng sản xuất.
Và đang có nguy cơ cháy lan sang khu vực khác hơn 100 hectare.
Nơi có 20 hộ dân đang sinh sống.
Đây cũng là vụ cháy rừng lớn nhất trong 3 năm gần đây tại Cà Mau.
Tỉnh Cà Mau có hơn 45.000 hecta rừng ngập ngọt dễ xảy ra cháy trong mùa khô 2024 này.
Đến nay đã có hơn 36.000 hectare trong tình trạng khô hạn nặng.
Trong đó cảnh báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm là hơn 14.500 hecta.
Theo công bố hiện trạng rừng toàn quốc năm 2023 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Quảng Nam được đánh giá có tổng diện tích rừng đứng thứ hai cả nước với trên 680.000 ha.
Trong đó diện tích rừng tự nhiên là hơn 462.000 ha, rừng trồng là gần 219.000 ha.
Tỷ lệ che phủ rừng đạt 58,8.
Tuy đứng thứ hai cả nước về diện tích rừng, nhưng kết quả rà soát cũng cho thấy.
Diện tích rừng của Quảng Nam đã suy giảm so với các năm trước.
Trước tình hình đó, tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ trì phối hợp với các ngành địa phương liên quan.
Tổ chức rà soát, xác định cụ thể vị trí, diện tích, thời điểm rừng tự nhiên của tỉnh bị giảm.
Kiểm tra làm rõ nguyên nhân để thực hiện các giải pháp phục hồi.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra, tỉnh sẽ xem xét trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan theo quy định.
Đồng thời thực hiện nghiêm công tác theo dõi, cập nhật, trình công bố hiện trạng rừng và báo cáo diễn biến rừng hàng năm.